Thưa quý vị, liên quan đến sai phạm tại Bệnh viện tp Thủ Đức gây thiệt hại cho nhà nước 103 tỷ đồng.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên xét xử sơ thẩm đối với ông Nguyễn Minh Quân và 8 đồng phạm.
Ông Nguyễn Minh Quân, cựu giám đốc Bệnh viện Đa khoa tp Thủ Đức và Nguyễn Văn Lợi bị truy tố về tội tham ô tài sản và rửa tiền.
Phiên xét xử sơ thẩm dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 29 tháng 11 đến ngày 1 tháng.
Tám bị cáo gồm Nguyễn Minh Quân, Nguyễn Văn Lợi, Nguyễn Trần Ngọc Diễm, giám đốc công ty Ngọc Đạo, vợ bị cáo Quân, bị truy tố về tội rửa tiền.
Năm bị cáo khác là cựu nhân viên bệnh viện tp Thủ Đức gồm Nguyễn Thị Ngọc, Nguyễn Lan Anh đều là cựu phó giám đốc.
sáng nay tám bị cáo gồm nguyễn văn lợi nguyễn thị ngọc đạo vợ bị cáo quân bị truy tố về tội rửa tiền
Sẽ củng cố hồ sơ và đề xuất phương hướng xử lý. Qua công tác kiểm tra, công an cũng tuyên truyền nhắc nhở các cơ sở kinh doanh nhận thức được các hành vi vi phạm pháp luật, đồng thời thông báo ngay cho công an gần nhất nếu phát hiện đối tượng đặt hàng in ấn biển số xe có biểu hiện nghi vấn.
sáng nay tám bị cáo gồm nguyễn thị ngọc diếm giám đốc công ty ngọc đạo vợ bị cáo quân bị truy tố về tội rửa tiền

Các loại tội phạm xâm phạm sở hữu tài sản trên đường phố như cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Tội phạm về ma túy, tội phạm xâm phạm tính mạng sức khỏe con người.
Và các hành vi gây mất trật tự nơi công cộng.
Theo dấu nam thanh niên phóng hỏa đốt nhà làm ba người chết gần 5 km.
Anh Trịnh Thanh Phong cùng nhóm dân quân tự vệ và người dân lao vào quật ngã khóa tay đối tượng.
Trong 5 giây, bàn giao cho công an xử lý. Lúc đó có người dân hô hoán, có hai đứa con nhỏ của tôi trong đó, mình cảm thấy lúc đó mình có xông vô mà xông vô không có được, tại vì lửa rất là lớn và khói không thể nào.
anh trịnh thanh niên phóng hỏa đốt nhà làm ba người chết gần năm km
Em người dân đó truy bắt đối tượng đó.
Đây chỉ là một vụ điển hình từ khi tham gia dân quân tại Ban Chỉ huy quân sự quận 8 năm 2017 đến nay.
Với chất của người lính và tinh thần tiên phong, gương mẫu của người đảng viên.
Anh Phong đã lại tham gia vào công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Và với sự phấn đấu học hỏi không ngừng, anh Phong đã được sự tín nhiệm của đảng ủy.
Ban chỉ huy quân sự quận và đảng ủy.
Ban nhân dân phường 15, quận 8, đề xuất bổ nhiệm là Phó Chỉ huy, trưởng ban chỉ huy quân sự phường 15, quận 8.
Trong những năm qua, anh Phong đã cùng lực lượng dân quân phối hợp với lực lượng công an phường 15, quận 8.
Phát hiện, ngăn chặn và hòa giải kịp thời hàng chục vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Thấy đồng chí Phong là coi như là cán bộ phường đội, là coi như là thời gian qua làm việc.
Tôi thấy là rất là năng nổ.
Mà phải nói rằng là rất là siêng, nhiều khi có việc là đêm hôm tối gì là coi như là có chỉ đạo là coi như đi hết.
Rồi các anh em ở trong dân quân cũng vậy.
Phối hợp giữa là công phường đội, công an với tổ dân phố với bảo vệ rất là chặt chẽ.
Có thể nói việc huấn luyện lực lượng dân quân tự vệ chính là nền tảng để những người dân quân nói chung.
Và anh Trịnh Thanh Phong nói riêng hiểu rõ về đường lối, chủ trương của đảng.
Về những chính sách.
Cho lực lượng dân quân, cũng như nắm chắc các động tác về kỹ thuật, chiến thuật chiến đấu trong thực tiễn.
Từ đó góp phần giữ gìn an ninh, trật tự trên địa bàn.
Về công tác phối hợp giữa công an và quân sự, quần chúng nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thì qua cái việc này thì về phía ban chỉ huy quân sự quận cùng với công an quận.
Cũng thường xuyên phối hợp trên tinh thần nghị định.

Chúng tôi đều xây dựng quy chế và kế hoạch phối hợp.
Đặc biệt là với tình hình tội phạm hiện nay rất là tinh vi và xảo quyệt.
Do vậy là về phía công an quận và ban chỉ huy quân sự quận cũng đã lập 36 chốt tuần tra 24 trên 24.
Và đối với 36 chốt này là cũng trực từ 22 giờ đêm hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau để góp phần gìn giữ an ninh trật tự cũng như là bảo vệ an ninh Tổ quốc. Đối tượng bị anh Phong cùng ba dân.
và đối với ba mươi sáu chốt này là cũng trực từ hai mươi hai h sáng hôm nay
Tuy nhiên nạn nhân đã có bạn trai và sau này tiến tới hôn nhân.
Cũng từ đây, Nhu và nạn nhân xảy ra mâu thuẫn cá nhân.
Chiều ngày 21 tháng 11, Nhu mặc áo xe ôm công nghệ đi xe tay ga.
Chở theo can xăng đến nhà nạn nhân trong co hẻm trên đường Lưu Hữu Phước, phường 15, quận 8.
Tại đây, Nhu dùng hung khí tấn công nạn nhân gục tại chỗ.
Tiếp đó Nhu đổ xăng, châm lửa với ý định tự tử.
Do khói quá lớn, Du đã bỏ chạy ra ngoài để thoát thân.
Tuy nhiên, ngay sau đó, Nhu đã bị anh Trịnh Thanh Phong.
Cùng lực lượng dân quân tự vệ phát hiện và truy bắt.
Về phần vụ cháy, khi ngọn lửa được dập tắt, công an phát hiện người phụ nữ và hai cháu nhỏ đã tử vong.
Một số tài sản trong nhà bị hư hỏng, thiêu rụi.
Công an quận 8 đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm.
Đưa Nhu trở lại hiện trường để thực nghiệm lại hành vi phạm tội cũng như quá trình tẩu thoát.
Công an huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang vừa phát hiện bắt giữ đối tượng Đồng Thế Quý.
Trú tại xã Nghĩa Hòa, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Có hành vi mua bán hàng cấm, thu giữ trên 300 kg pháo nổ.
Trước đó, lực lượng công an đã kiểm tra xe ô tô tải đang dừng đỗ có biểu hiện nghi vấn.
Phát hiện trên thùng xe có trên 200 hộp pháo hoa nổ do nước ngoài sản xuất.
Tổng khối lượng là trên 300 kg.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe kiêm chủ số hàng trên là Đồng Thế Quý khai nhận.
Đây đều là pháo hoa nổ.
Được Quý thu mua từ tỉnh ngoài, sau đó vận chuyển về địa phương để bán kiếm lời.
Khi đang chuẩn bị giao hàng cho khách thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, lượng tiền giả lưu thông trôi nổi trên thị trường.
Và tình hình tội phạm về tiền giả vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp với nhiều thủ đoạn hết sức tinh vi.
Trước tình hình trên, các ngành chức năng.
Đặc biệt là Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chi nhánh tỉnh Sóc Trăng, Công an tỉnh và Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Đã chủ động tăng cường phối hợp trong công tác phòng ngừa, đấu tranh với các hoạt động phạm tội về tiền giả.
Nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Góp phần đảm bảo an ninh tiền tệ trên địa bàn.
Do hàng ngày chị Chiên rất bận rộn trong công việc bán hàng.
Khi khách hàng trả tiền thì ít kiểm tra để phân biệt tiền thật hay tiền giả.
Và không biết từ lúc nào, chị Lý Thị Chiên có một tờ tiền giả mệnh giá 500.000 đồng.
Cho đến khi chị đem số tiền đến giao dịch tại ngân hàng thì mới biết trong số tiền đó có tiền giả.

Tiền polymer có mệnh giá 500.000 đồng và 200.000 đồng là hai loại tiền Việt Nam đồng mà các đối tượng tội phạm hay làm giả nhất.
Lúc đầu, tờ tiền giả có thể còn thô sơ.
Sau những năm gần đây, sự phát triển của công nghệ in ấn, nhiều loại tiền giả đã đạt đến mức siêu giả.
Nếu không có cách phân biệt thì khó có thể phát hiện đâu là tiền thật, đâu là tiền giả.
Trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng hiện nay có 22 hệ thống ngân hàng.
Tại tất cả các điểm giao dịch trên địa bàn đều có niêm yết áp phích tiền Việt Nam.
Và cách nhận biết tiền thật, tiền giả nhằm giúp cho người dân nắm rõ các đặc điểm bảo an của tiền thật.
Kiểm tra đồng tiền khi giao dịch tiền mặt. Muốn phân biệt được tiền thật, tiền giả, chúng ta phải kiểm tra các yếu tố bảo an.
Tiền về cái hình bóng chìm thì tiền nếu là tiền thật á, sẽ chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh nó sẽ rất là có đường nét là tinh xảo, sắc nét, thấy rõ là từng sợi tóc, bộ râu. Thứ hai thì mình kiểm tra hình định vị. Hình định vị đối với tiền thật á, thì người ta sẽ nhìn thấy được cái hình ảnh hai mặt nó khớp khít nhau.
Các khe trắng thì đều nhau. Còn tiền giả thì hình định vị nó sẽ không có khớp khít.
Các khe chắn thì nó lệch hoặc là nó không có đồng đều.
Về cái thứ ba là mình kiểm tra trước nguồn sáng là dây bảo hiểm.
Dây bảo hiểm đối với tiền thật thì nó chạy dài dọc trên tờ tiền.
Còn tiền giả thì dây bảo hiểm nó không rõ ràng và sắc nét.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay.
Các tổ chức tín dụng trên địa bàn tỉnh đã phát hiện và thu giữ 66 tờ tiền giả.
Tổng số tiền giả tính theo mệnh giá là trên 24 triệu đồng.
Thời gian qua, Công an tỉnh Sóc Trăng đã đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân trên địa bàn.
Nâng cao ý thức cảnh giác và cách nhận biết tiền Việt Nam thật, giả.
Bên cạnh đó, tăng cường phối hợp trong công tác đấu tranh phòng chống các hoạt động phạm tội về tiền giả.
Thực hiện quy chế phối hợp giữa Ngân hàng Nhà nước, Bộ đội Biên phòng tỉnh và Công an tỉnh.
Từ năm 2018 đến nay, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tiền giả trên địa bàn.
Luôn được ba đơn vị quan tâm tăng cường phối hợp và duy trì đều đặn qua các năm.
Định kỳ mỗi quý, 6 tháng, hàng năm chúng tôi đều có tổ chức họp giao ban.
Để sơ kết, tổng kết, đánh giá những kết quả đạt được.
Thông qua đó rồi cũng thông tin nhanh với nhau về tình hình diễn biến của tội phạm tiền giả trên địa bàn.
Thông qua các cuộc họp như vậy thì mới đề ra những cái biện pháp.
Cái giải pháp để mình ngăn chặn hiệu quả.
Ngoài thủ đoạn lưu hành tiền giả trong giao dịch mua bán.
Thời gian gần đây, thông qua mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Các đối tượng còn công khai giao bán tiền giả với phương thức.
Người mua chuyển tiền thật vào tài khoản mà các đối tượng tội phạm đã định sẵn.
Sau đó các đối tượng sẽ chuyển tiền giả trực tiếp cho người mua.
Hoặc thông qua các phương thức giao hàng hóa.
Đơn vị cũng đã đề ra một số cái phương hướng cũng như là giải pháp cụ thể như sau.
Thứ nhất là cái tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả cái quy chế phối hợp.
Giữa Phòng An ninh Kinh tế, Ngân hàng Nhà nước và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để là chủ động nắm tình hình.
Và kịp thời đấu tranh cũng như là xử lý đối với các loại tội phạm về tiền giả.
Thứ hai nữa là cũng là sẽ có những cái thông tin kịp thời đến công an các đơn vị địa phương.
Cũng như là cái nhân dân.
Về cái đặc điểm và cách nhận biết cái tiền giả.
Thứ ba nữa là công tác phối hợp với các cấp các ngành và cũng như công an các địa phương.
Sẽ tăng cường công tác tuyên truyền và nâng cao nhận thức cho cán bộ đảng viên.
Cũng như là công nhân viên, người lao động trong các cơ quan doanh nghiệp.
Cũng như là người dân để mà làm sao để chủ động phòng ngừa.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng.
Nhằm ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến tiền giả.
Thì các tổ chức hoặc cá nhân cũng cần cẩn trọng hơn.
Trong các giao dịch bằng tiền mặt, tránh thất thoát tài sản.
Đồng thời người dân cần tích cực tố giác các đối tượng gạ gẫm mua bán.
Lưu hành tiền giả, không tiếp tay cho hành vi vi phạm pháp luật.
Nhằm đảm bảo an ninh tiền tệ, trật tự an toàn xã hội.
Sẽ được chuyển sang các tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác.
theo nghị quyết của kỳ họp thứ sáu quốc hội khoáng mười năm
15, Quốc hội đồng ý giảm 2% thuế VAT từ ngày.
1 tháng 1 năm 2024 đến hết ngày 30 tháng.
Việc giảm 2% thuế suất thuế giá trị gia tăng sẽ được áp dụng.
Đối với các nhóm hàng hóa dịch vụ đang áp dụng mức thuế suất.
Thuế giá trị gia tăng 10% còn 8%, trừ một số nhóm hàng hóa dịch vụ sau.
Viễn thông, công nghệ thông tin, hoạt động tài chính ngân hàng.
Chứng khoán, bảo hiểm, kinh doanh bất động sản, kim loại.
Sản phẩm từ kim loại đúc sẵn, sản phẩm khai khoáng.
Không kể khai thác than, than cốc, dầu mỏ tinh chế.
Sản phẩm hóa chất, sản phẩm hàng hóa và dịch vụ.
Chịu thuế tiêu thụ đặc biệt.
Giải pháp giảm thuế VAT cùng với các giải pháp thuế, phí, lệ phí khác.
Đang được tạo điều kiện rất lớn, giúp các doanh nghiệp giảm được.
Chi phí sản xuất, tăng lợi nhuận, tăng khả năng kích cầu.
Ước tính sau 3 tháng thực hiện từ tháng 7 năm 2023 đến tháng 9 năm 2023.
Chính sách giảm 2% thuế VAT hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân.
Tổng cộng khoảng 11.700 tỷ đồng.
Thưa quý vị, bảng xếp hạng của Việt Nam Report vừa vinh danh.
Hệ thống tiêm chủng VNVC thuộc Công ty Cổ phần Vaccine Việt Nam.
Là đơn vị dẫn đầu top 10 công ty dược uy tín tại Việt Nam.
Lĩnh vực kinh doanh phân phối dược phẩm vaccine.
Công bố bình chọn được dựa trên 3 tiêu chí: năng lực tài chính thể hiện.
Trên báo cáo tài chính năm gần nhất, uy tín truyền thông và khảo sát.
dược sĩ kinh doanh doanh nghiệp doanh nghiệp doanh nghiệp doanh nghiệp
Theo đó, hệ thống tiêm chủng vaccine VNVC đã tạo nên nhiều dấu ấn mạnh mẽ.
Trong năm 2023, đặc biệt là khởi động dự án năm hành động vì cộng đồng.
Được bảo vệ bởi vaccine.
Với nhiều chương trình quy mô lớn như ra mắt sách tiêm chủng vaccine trọn đời.
Phát động cuộc thi Em vẽ dũng sĩ tiêm ngừa cùng VNVC đã góp phần nâng cao nhận thức.
Tiêm chủng vaccine là trọn đời, quan trọng không chỉ với trẻ em mà còn với mọi lứa tuổi.
Đồng thời luôn có những chính sách hỗ trợ giá vaccine, trả góp không lãi suất.
Giúp cho người dân tiết kiệm chi phí, dễ dàng tiếp cận nguồn vaccine chính hãng, an toàn.
Với mạng lưới gần 150 trung tâm tiêm chủng trên toàn quốc, góp phần nâng cao tỷ lệ.
Tiêm chủng phòng bệnh, bảo vệ sức khỏe cho mỗi cá nhân, gia đình và toàn cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây, Tổng cục Quản lý Thị trường đã trưng bày.
Và trực tiếp giới thiệu tới người tiêu dùng.
Các cách thức để nhận biết phân biệt hàng giả, hàng thật của trên 600 sản phẩm thuộc 9 lĩnh vực ngành hàng.
Vào dịp cuối năm thì đây chính là một hoạt động thiết thực để qua đó nâng cao hiểu biết của người dân.
Khi đi mua hàng ở trên thị trường.
Túi xách, nước hoa, những mặt hàng dễ bị làm giả nhất.
Qua phòng trưng bày này, chị Hoa cũng như nhiều người khác đã hiểu hơn về cách phân biệt hàng thật hàng giả của sản phẩm này.
Đến gian trưng bày này mình xem những cái.
Hàng thật hàng giả ấy, thì là mình biết mình có thể phân biệt được để đi mua đồ được tốt nhất.
Được giá cả phù hợp với cả hàng chất lượng tốt nhất khi biết được hàng thật, hàng giả.
Mình thấy ở trên thị trường bây giờ ấy, nó xuất hiện rất nhiều là cái hàng nhái, hàng giả.
Mà thực ra để nói người dân bình thường là khó phân biệt được.
Thế hôm nay mình qua cái phòng trưng bày này.
Mà là mình muốn là để mình xem là đâu là hàng giả, đâu là hàng thật.
Đâu là hàng nhái và đâu là hàng chính hãng.
Để mình rút.
Ra là kinh nghiệm.
Cái thứ nhất là mình.
Để mình nắm được.
Cái thứ hai nữa để mình có thể là mình truyền tải những cái kinh nghiệm cho người nhà và cho những người thân xung quanh mình.
Trên 600 sản phẩm bao gồm hóa mỹ phẩm, thời trang, giày dép, hàng gia dụng tiêu dùng, văn phòng phẩm, đồ uống.
Được Tổng cục Quản lý thị trường trưng bày và trực tiếp hướng dẫn người tiêu dùng cách thức nhận biết, phân biệt.
Đồng thời cung cấp các địa chỉ có thể mua các sản phẩm chính hãng.
Tại Việt Nam.
Trong cái phòng trưng bày ngày hôm nay thì chúng tôi có những cái cải tiến mới.
Chúng tôi có những cái điểm mới so với những lần trước.
Đây đó là chúng tôi cung cấp các địa chỉ bán hàng tin cậy đến người tiêu dùng.
Để nhằm giúp người tiêu dùng có cái quyết định cũng như là lựa chọn sáng suốt hơn trong cái việc.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì sự thông thái trong lựa chọn hàng hóa, kênh mua sắm sẽ giúp người tiêu dùng tránh được những thiệt hại đáng tiếc.
Thưa quý vị, mở cửa phiên giao dịch sáng ngày.

Giá vàng trong nước tiếp tục tăng mạnh tới 0,5 đến 1 triệu đồng một lượng.
Sau khi giá vàng quốc tế bất ngờ tăng vọt.
Giá vàng trong nước đầu phiên giao dịch sáng nay, 29 tháng 11.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng mua vào 73.
Tăng 700.000 đồng một lượng giá mua vào và tăng 900.000 đồng một lượng giá bán ra.
So với cuối phiên 28 tháng 11.
Chênh lệch giá bán vàng đang cao hơn giá mua 1,2 triệu đồng một lượng.
Giá vàng nhẫn trơn 4 số 9 cũng tăng thêm khoảng 500.000 đồng một lượng.
Lên 61,3 đến 62,4 triệu đồng một lượng.
Như vậy, từ đầu tháng 11 đến nay, giá vàng SJC đã tăng khoảng 3,5 triệu đồng một lượng.
Trong khi giá vàng 24K tăng khoảng 3 triệu đồng một lượng.
Tương tự, tại công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận, giá vàng 24K 4 số 9 tăng 600.000 đồng một lượng.
Lên mức 61,2 đến 62,35 triệu đồng một lượng, cao nhất từ trước đến nay.
Giá vàng SJC cũng tăng thêm nửa triệu đồng một lượng lên 73,2 đến 74,5 triệu đồng một lượng.
Chính thức phá đỉnh tháng 3 năm 2000.
Giá vàng tiếp đà bứt phá nhờ được thúc đẩy bởi kỳ vọng rằng Cục Dự trữ Liên bang Mỹ FED.
Đã kết thúc đợt tăng lãi suất.
Với giá thuê mặt bằng gần 100 triệu đồng một mét vuông một năm, tương đương khoảng 8,4 triệu đồng một mét vuông một tháng.
Tại đường Đồng Khởi, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Con đường này của Việt Nam lọt top đắt đỏ nhất thế giới.
Khi đứng thứ 13 toàn cầu.
Theo số liệu từ Cushman Wakefield, giá thuê mặt bằng bán lẻ đường Đồng Khởi đã tăng 40.
So với trước đại dịch Covid-19 và 17% so với cùng kỳ năm 2019.
Với mức giá thuê ngày càng tăng cao, đường Đồng Khởi.
Đã tăng một bậc so với bảng xếp hạng trước đó.
Báo cáo tập trung vào giá thuê trung bình tại các vị trí bán lẻ trong khu vực đô thị đẳng cấp nhất.
Trên toàn thế giới. Trong đó, nhiều trường hợp là các cửa hàng bán đồ xa xỉ.
Theo đó, giá thuê này hiện cao hơn cả các tuyến đường đắt nhất tại Munich, Đức, Amsterdam.
Hà Lan hay Bangkok, Thái Lan.
Mặc dù giá thuê có phần tăng, song thời gian qua làn sóng trả mặt bằng.
Trao bán nhà đất ở các tuyến đường trung tâm thành phố Hồ Chí Minh như Đồng Khởi, Nguyễn Huệ, Lê Lợi.
Vẫn chưa giảm nhiệt do các tác động đến từ suy thoái kinh tế, doanh nghiệp thu hẹp quy mô.
Chủ yếu các mặt bằng cho thuê vẫn giữ kỳ vọng giá sẽ phục hồi.
Nếu giảm sẽ khó lên lại nên họ sẽ không hạ giá dù để trống.
Ngày 28 tháng 11, Trung ương Đoàn đã phối hợp cùng Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Tổ chức chương trình tọa đàm tín chỉ carbon.
Chìa khóa chuyển đổi sang một thế giới phát thải ròng bằng không.
Tại chương trình, đại diện các bộ, ngành, tổ chức, doanh nghiệp trình bày 5 bài tham luận.
Và hai phiên thảo luận sôi nổi xoay quanh hai chủ đề.
Quản lý và bảo vệ nguồn tài nguyên thiên nhiên vì mục tiêu phát triển bền vững tại Việt Nam.
Và tín chỉ carbon, giải pháp bảo vệ môi trường thông qua chuyển đổi xanh trong sản xuất và tiêu dùng.
Thông qua tọa đàm, các đơn vị chuyên môn của các bộ, ngành đã cung cấp thông tin về công tác bảo vệ môi trường.
Ứng phó biến đổi khí hậu và quá trình nghiên cứu, xây dựng quy định về tín chỉ carbon.
Nhân dịp này, Trung ương Đoàn cũng đã ra mắt bản đồ số vì một Việt Nam xanh.
Bản đồ số cung cấp các thông tin về rừng Việt Nam, kết quả triển khai chương trình Vì một Việt Nam xanh.
Và đặc biệt là chương trình Chung tay phủ xanh Việt Nam đi vào vận hành.
Sẽ góp phần thúc đẩy tổ chức các hoạt động trồng cây ý nghĩa từ các doanh nghiệp tại các tỉnh thành trên cả nước.
Bên cạnh đó, tại chương trình cũng diễn ra lễ tổng kết chương trình Triệu cây xanh vì một Việt Nam xanh năm 2022.
Sở Ngoại vụ Thành phố Hồ Chí Minh, Viện trao đổi văn hóa Pháp IDECAF phối hợp với Hiệp hội ẩm thực thành phố FBA.
Hội đầu bếp Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức sự kiện lớp học nấu phở dành cho lãnh sự đoàn các nước tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình có sự tham gia của 12 cơ quan đại diện nước ngoài tại thành phố.
Bao gồm Anh, Australia, Belarus, Campuchia, Cuba, Hungary, Indonesia, Malaysia, New Zealand, Nhật Bản, Trung Quốc và Tổ chức Di cư Quốc tế.
Tại đây, các khách mời đã được giới thiệu nét văn hóa ẩm thực Việt Nam nói chung, món phở truyền thống nói riêng.
Hội đầu bếp thành phố Hồ Chí Minh hướng dẫn và khách mời sẽ tự tay thực hiện nấu ba món phở.
Gồm phở bò, phở cừu và phở chay và tranh tài.
Thông qua cuộc thi nấu phở.
Thưa quý vị, khi đến con đường D9 ở phường 14, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Mọi người đều không khỏi bất ngờ với hình ảnh một khu vườn rực rỡ với tên gọi Vườn Trường Sa.
Điều đáng nói là vị trí của khu vườn xinh đẹp này trước đây là điểm đen về môi trường với rất nhiều rác thải.
Vườn Trường Sa là công trình được Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Phường 14, quận 10 ra mắt vào cuối tháng 10 năm 2000.
Công trình nằm trên đường D9, bên hông trường tiểu học Võ Trường Toản thuộc khu phố 12.
Vườn có diện tích 72 m2 với tổng kinh phí hơn 100 triệu đồng do nhân dân đóng góp.
Trước khi trở thành khu vườn rực rỡ sắc hoa, đây là điểm đen về môi trường trên địa bàn.
Nhiều người dân đổ rác thải, xà bần gây ô nhiễm.
Sau khi tổng vệ sinh, Mặt trận Tổ quốc phường phối hợp các đơn vị cải tạo đất.
Trồng hoa, cây xanh, xây dựng mô hình cột mốc Trường Sa thu nhỏ.
Từ khi khu vườn được hình thành, con đường này như được lột xác thành con đường khang trang xanh mát.
Người dân ở đây rất vui thích, cùng nhau chăm sóc tưới cây mỗi ngày.
Lúc trước ở đây nó là một cái bãi, bãi coi như là rác rưới tùm lum hết á, rất là dơ.
Và xà bần, rồi xà bần rất là nhiều, gạch đá nhỏ rất là nhiều.
Nhưng mà từ khi mà có cái hướng mà để phát triển môi trường xanh của khu phố.
Và cũng như của mặt trận phường thì đã là bắt đầu dưới sự hỗ trợ của mặt trận phường.
Thì là đã làm nên được cái mảnh vườn này.
Khi mà làm được cái mảnh vườn này thì đó cũng là niềm vinh dự và vui của người dân ở đây.
Sáng sáng là các bác lớn tuổi là đi tập thể dục, đứng hít thở, quay mặt vào vườn hoa hít thở.
Tôi thấy tôi vui ghê lắm.
Chiều chiều á, các cháu dẫn nhau ra đây này, rồi các cháu nó có học hành bài á.
Thì nó cũng chỉ là ôi cái đảo Trường Sa, đó, đảo Trường Sa nè.
Đó cũng rất là vui.
Vườn Trường Sa là một công trình có ý nghĩa thiết thực, không chỉ xóa điểm đen về môi trường trên địa bàn.
Mà còn gắn với ý nghĩa tuyên truyền chủ quyền biển đảo thiêng liêng.
Đồng thời còn là địa điểm tham quan, thư giãn của người dân ở khu phố.
Cũng như ở phường 14, đặc biệt là những cô chú cựu chiến binh.
Đây như là nơi gặp mặt ôn lại truyền thống, kỷ niệm thời gian tham gia chiến đấu bảo vệ Tổ quốc.
Chú Nguyễn Văn Thái, nguyên là thuyền trưởng hải quân, đơn vị vùng 5 quân chủng hải quân.
Hiện là cựu chiến binh ở phường 14, quận 10, với 20 năm từng công tác bảo vệ vùng biển Tây Nam của Tổ quốc.
Có nhiều tình cảm với biển, chú đã sáng tác 4 ca khúc viết về Trường Sa.
Từ khi có vườn Trường Sa ở khu phố, có thời gian là chú cùng các đồng chí trong hội cựu chiến binh.
Lại đến đây ngắm vườn Trường Sa như tưởng nhớ lại kỷ niệm thời gian chiến đấu bảo vệ vùng biển thân yêu của Tổ quốc.
Chúng tôi là lực lượng đại diện của khối vận gồm cựu chiến binh, mặt trận, đoàn thanh niên, phụ nữ, công đoàn.
Cùng tham gia trong cái công trình xây dựng cái vườn Trường Sa.
Đây là một cái hình ảnh thu nhỏ của quần đảo Trường Sa thân yêu của chúng ta, nhằm giáo.
chúng tôi là lực lượng đại diện của khối vận gồm cựu chiến binh mặt trận đoàn thanh niên phụ nữ công đoàn thanh niên phụ nữ công đoàn thanh niên phụ nữ công đoàn thân yêu của chúng ta

Đây cũng là địa phương đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh kết hợp việc cải tạo môi trường và tuyên truyền biển đảo, tạo sự lan tỏa hình ảnh đẹp ở địa phương.
Công trình tạo cho người dân ở đây có một điểm tham quan giải trí, nhắc nhở trách nhiệm cho người dân về bảo vệ môi trường, tuyên truyền cho thế hệ trẻ về tình yêu quê hương đất nước, tình yêu biển đảo.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã phối hợp với công an địa phương lân cận đẩy mạnh công tác phòng chống buôn lậu, không để các đối tượng lợi dụng làm địa bàn trung chuyển, vận chuyển hàng lậu.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Vào lúc 21 h ngày 5 tháng 11, tại tuyến tỉnh lộ 823B, tổ công tác của Công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã bắt quả tang một chiếc xe vận tải đang vận chuyển 2.670 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đây, việc buôn lậu thuốc lá thường được thực hiện bằng xe máy, nhưng hiện nay đối tượng buôn lậu chuyển sang sử dụng xe tải với số lượng lớn và các phương thức tinh vi.
Đáng chú ý, chiếc xe tải này đã được tùy chỉnh để tạo ra vách ngăn bí mật có khả năng chứa hàng ngàn bao thuốc lá.
Hiện nay ở trên địa bàn Đức Hòa là các đối tượng buôn lậu là hiện giờ rất là manh động và tinh vi trong quá trình mà vận chuyển thuốc lá.
Trên địa bàn Đức Hòa chủ yếu là khâu trung chuyển.
Đối tượng là sử dụng các xe ô tô phân khối lớn hoặc một số xe tải để làm hai ngăn để mà qua mặt lực lượng lúc kiểm tra.
Quá trình mà truy bắt thì lúc đối tượng không lúc nào cũng ngoan cố, không thể nào mà chấp hành yêu cầu của lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, với sự chỉ đạo quyết liệt của ban chỉ huy công huyện Đức Hòa cùng sự phối hợp của các.
dòng thời các địa phận các lực lượng chức năng các lực lượng chức năng các lực lượng chức năng các lực lượng chức năng
Cơ quan của liên ranh thì chúng tôi đã triệt xóa, xử lý nhiều băng nhóm liên quan tới vấn đề vận chuyển, buôn bán thuốc lá lậu trên địa bàn huyện Đức Hòa.
Các đối tượng buôn lậu không chỉ sử dụng xe tải mà còn dùng nhiều loại ô tô cá nhân với sức chở từ 5 đến 7 chỗ để vận chuyển thuốc lá lậu.
Nhằm mục đích vượt qua sự kiểm soát của cơ quan chức năng.
Đa phần các đối tượng này thể hiện sự liều lĩnh, sẵn sàng sử dụng phương tiện để tông thẳng vào các tổ công tác khi bị chặn bắt.
Trước tình hình này, lãnh đạo công an tỉnh Long An đã chỉ đạo công an huyện Đức Hòa tích cực trao đổi thông tin và hợp tác chặt chẽ với công an các địa phương giáp ranh, góp phần hiệu quả trong công cuộc chống tội phạm buôn lậu. Hiện nay trên địa bàn Đức Hòa là địa bàn trung chuyển là buôn lậu.
Từ tuyến biên giới về thành phố Hồ Chí Minh thì địa bàn Đức Hòa là địa bàn trung chuyển, thì qua công tác nắm tình hình cũng như phát động quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc thì phát hiện nhiều phương tiện là vận chuyển là qua địa bàn Đức Hòa, thì chúng tôi đã xây dựng kế hoạch triệt xóa và bắt. Từ đầu năm 2023 đến nay, Công an huyện Đức Hòa đã bắt 75 vụ buôn bán vận chuyển hàng cấm.
Tạm giữ 182.920 bao thuốc lá ngoại, 20 xe ô tô, 14 xe mô tô, 16 đối tượng, khởi tố 17 vụ án với 12 bị can có hành vi buôn bán vận chuyển hàng cấm, xử phạt vi phạm hành chính nhiều trường hợp khác.